Lấy cớ mượn tiền để tiếp cận nạn nhân, sau đó dùng xà beng tấn công dồn dập từ phía sau khiến nạn nhân tử vong rồi phi tang thi thể trong bụi cây.
Đặng Văn Luyến, trú tại huyện An Hưng, tỉnh Kiên Giang vừa bị công an huyện Bảo Lâm phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng bắt khẩn cấp về tội giết người và cướp tài sản.
Nạn nhân được xác định là ông Bùi Văn Thăng, 62 tuổi, trú tại phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc.
Từ tin báo của người dân phát hiện thi thể, sau 6 giờ điều tra, cơ quan công an xác định nghi phạm là Đặng Văn Luyến, hàng xóm của nạn nhân.
Qua 2 ngày đấu tranh, Luyến khai nhận hành vi phạm tội.
Theo đó vào sáng ngày 8 tháng 1, lấy lý do mượn tiền, Luyến tiếp cận ông Thăng rồi dùng xà beng đánh liên tiếp từ phía sau khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó phi tang thi thể cùng hung khí rồi quay trở lại căn nhà nạn nhân lục lọi lấy đi số tiền trong ví và một điện thoại di động.
Số tiền cướp được, Luyến đem đi mua xe máy và tiêu xài.